các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bất ngờ phát hiện nang thận phát triển kích thước khủng, teo thận nhiều năm.
Bộ Y tế cảnh báo sản phẩm để tóc táo hỗ trợ giảm cân chứa chất cấm Sibutramine.
Đình chỉ cơ sở phòng khám đa khoa Medigo do có hành vi hoạt động không phép.
Đề xuất nâng thời gian kê đơn thuốc cho bệnh nhân mãn tính 60 ngày trên một lần.
Khi có những biểu hiện bất thường về sức khỏe như đau đầu, đau bụng.
Nhiều người dân đã chủ quan không đi khám mà tự mua thuốc điều trị tại nhà.
Dẫn đến những biến chứng nguy hiểm đến tính mạng, như trường hợp nữ bệnh nhân dưới đây.
Bệnh nhân nữ 56 tuổi ở Phú Thọ, thường xuyên đau đầu âm ỉ nhưng không đi khám sức khỏe.
Mỗi khi đau đầu âm ỉ, bà tự dùng thuốc giảm đau ở nhà.
Khoảng 21 giờ ngày 9 tháng 4, bà đột ngột xuất hiện đau đầu dữ dội, buồn nôn và nôn.
Được gia đình đưa đi cấp cứu sau 1 giờ từ khi có dấu hiệu.
Bà được đưa vào trung tâm đột quỵ, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Được thăm khám lâm sàng và chỉ định chụp cộng hưởng từ sọ não.
Kết quả cho thấy hình ảnh chảy máu dưới nhện, túi phình động mạch thông trước.
Chẩn đoán đột quỵ chảy máu não do vỡ phình động mạch não.
Chỉ định can thiệp nút túi phình mạch não bằng côn nhanh chóng được đưa ra.
Ca can thiệp diễn ra trong gần 2 giờ.
Sau đó, người bệnh tiếp tục được theo dõi, điều trị tại trung tâm đột quỵ.
Ngày 18 tháng 4, sau hơn một tuần điều trị, người bệnh tỉnh táo, đỡ đau đầu, không còn nôn sốt.
Không yếu liệt tay chân và dự kiến được xuất viện trong 1 đến 2 ngày tới.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân khi có biểu hiện mệt mỏi, đau đầu, buồn nôn.
Không nên tự ý mua thuốc uống mà cần đến các cơ sở y tế để được thăm khám và phát hiện đúng bệnh.
Bệnh viện Gia An 115 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này vừa cứu sống ca bệnh chồng bệnh.
Vừa thoát đột quỵ lại bị nhồi máu cơ tim cấp khá nguy kịch.
Bệnh nhân là anh VMT, 47 tuổi, quê Tiền Giang.
Qua khai thác bệnh sử.
Người nhà bệnh nhân cho biết anh Tê đột ngột đau đầu nhiều.
Sau đó nói lan man, nói khó nghe nên được chuyển đến cấp cứu tại một bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, anh Tê được chẩn đoán đột quỵ nhồi máu não.
Và được can thiệp chụp mạch số hóa xóa nền, lấy huyết khối thành công.
Sau khi được can thiệp, người bệnh tỉnh táo, ăn uống được.
Tưởng đã qua cơn nguy hiểm, bất ngờ sau đó anh Tê lên cơn khó thở, bứt rứt nhiều.
Dựa trên các kết quả cận lâm sàng.
Các bác sĩ chẩn đoán người bệnh bị nhồi máu não chuyển dạng xuất huyết.
Nhồi máu cơ tim cấp, suy tim, trên nền bệnh nhân bị tăng huyết áp.
Tiểu đường loại 2 và dối loạn mỡ máu không điều trị.
Sau khi các bác sĩ đặt nội khí quản, bệnh nhân được chuyển đến nhập viện.
Bệnh viện Gia An 115.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ ngay lập tức cho người bệnh dùng thuốc vận mạch.
Thuốc huyết áp kết hợp kháng sinh, theo dõi sát sao tình trạng thở máy.
Sau đó thực hiện nhanh các cận lâm sàng cần thiết và tiến hành hội chẩn với chuyên khoa tim mạch.
Sau khi điều trị hồi sức tích cực, các bác sĩ quyết định tiến hành chụp, nong và đặt stent động mạch vành cho người bệnh.
Sau can thiệp mạch, các bác sĩ lại tiếp tục can thiệp đặt ống thông tĩnh mạch trung tâm qua tĩnh mạch cảnh trong.
Để theo dõi huyết động liên tục, truyền thuốc, dịch và chất dinh dưỡng cho người bệnh.
Người bệnh được rút ống nội khí quản thành công, các chỉ số dần ổn định và đã được xuất viện về nhà.
Các bác sĩ khuyến cáo những người bệnh có các bệnh lý nền như tăng huyết áp, mỡ máu cao, tiểu đường.
Việc điều trị, kiểm soát huyết áp, đường huyết, mỡ máu là rất quan trọng.
Việc ngăn ngừa các bệnh lý tim mạch cũng như các biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe.
Nếu có các yếu tố nguy cơ, người bệnh cần đặc biệt chú ý kiểm tra, tầm soát định kỳ và có lối sống lành mạnh để phòng ngừa bệnh.
Chỉ vì duy trì một thói quen xấu là uống rượu trong nhiều năm mà người đàn ông đã phải nhập viện nhiều lần để điều trị rối loạn tâm thần.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị rối loạn tâm thần do lạm dụng rượu và chỉ định điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Theo chia sẻ của người nhà, anh này thường xuyên uống rượu và đã nhiều lần anh chỉ uống rượu chứ không ăn, không ngủ và bị lên cơn co giật, mê sảng.
Mỗi lần gia đình đưa anh đến bệnh viện điều trị khỏi, nhưng khi về nhà anh lại tiếp tục uống rượu.
Đây là lần thứ ba anh vào viện điều trị do rối loạn tâm thần từ lạm dụng rượu.
Theo bác sĩ Trịnh Thị Việt Hà, Phó trưởng khoa tâm thần thần kinh, thời gian gần đây, mỗi ngày khoa tiếp nhận từ 1 đến 2 bệnh nhân nhập viện điều trị do mắc các rối loạn tâm thần có liên quan đến rượu.
Hầu hết bệnh nhân vào viện trong tình trạng nặng, có nhiều bệnh lý kèm theo như viêm gan, sơ gan, tim mạch, dạ dày.
Đặc biệt, nhiều bệnh nhân bị sảng run với các biểu hiện như mê sảng, dễ bị kích động, không điều khiển được cảm xúc, la hét, chửi bới.
Lo âu, hoảng sợ, ảo giác, đánh người, gây thương tích cho bản thân và những người xung quanh.
Đây là biến chứng nghiêm trọng và thường gặp nhất ở những người lạm dụng rượu.
Biểu hiện này được gọi là trạng thái cai rượu. Nguyên nhân gây ra sảng run là nhiễm độc hệ thần kinh và rối loạn chuyển hóa do rượu.
Rất nhiều bệnh nhân sau khi điều trị lại tái sử dụng rượu, nhiều bệnh nhân thường xuyên vào viện để điều trị các rối loạn tâm thần do rượu.
Vì vậy, bản thân người bệnh cần có nghị lực và quyết tâm từ bỏ rượu, đồng thời tuân thủ chế độ điều trị và liệu pháp tâm lý theo hướng dẫn của bác sĩ.
Gia đình và xã hội cần kiên trì vận động để người bệnh từ bỏ thói quen uống rượu, không nên kỳ thị, xa lánh mà cần giúp đỡ để người bệnh tái hòa nhập cộng đồng.
Một nam bệnh nhân tại Bến Tre đã phải sống nhiều năm liền với khối u khủng trên mũi, gây khó khăn trong sinh hoạt.
Mới đây đã được các bác sĩ tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh chẩn đoán và phẫu thuật thành công.
Bệnh nhân là anh TVG sinh năm 1985, quê tại Bến Tre.
Anh G cho biết vào khoảng năm 2020, anh xuất hiện nốt đỏ có kích thước khoảng hạt đậu xanh tại cánh mũi trái, không đau, không ngứa.
Sau đó kích thước các nốt tăng dần nên tới khám tại một bệnh viện, được chẩn đoán u lành da và được can thiệp đốt điện, điều trị trong khoảng 2 tuần.
Tuy nhiên, khối u lại to dần lên, kích thước bằng khoảng ngón tay kèm nhiều nốt nhỏ với tính chất tương tự vùng xung quanh khối ban đầu.
Đầu năm 2021, bệnh nhân đến khám tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 3.
Bác sĩ tại trung tâm U máu ghi nhận bệnh nhân có khối u lớn màu đỏ tươi, chiếm gần trọn vùng mũi, chừa cánh mũi phải.
Xung quanh khối u có nhiều sang thượng vệ tinh là các nốt sẩn đỏ, trên nền hồng ban không tẩm nhuận, kích thước khoảng 0,1 cm đến 0,5 cm, hợp lại thành đám, sờ chắc, bề mặt có nhiều giãn mạch tương tự.
Có vài vết loét đóng vảy đen rải rác trên khối u.
Sau khi thăm khám, bệnh nhân được điều trị, chăm sóc các vết loét.
Sau 7 tuần điều trị, vết loét lành thì bệnh nhân được tiến hành sinh thiết vùng u.
Kết quả sinh thiết và nhuận hóa mô miễn dịch với chẩn đoán cellular neurothekeoma.
Đến tháng 2 năm 2021, sau 7 tháng bệnh nhân không tái khám điều trị do dịch COVID-19.
Khối u tăng kích thước gấp đôi ban đầu, gây biến dạng vùng mũi và mất thẩm mỹ.
Tháng 5 năm 2022, bệnh nhân được Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 1, khoa tai mũi họng phẫu thuật cắt khối u.
Sau hơn một năm điều trị, đến nay tình trạng sức khỏe của bệnh nhân bình thường, vùng mũi được phẫu thuật đẹp hơn trước.
Khoa ngoại thận tiết niệu Bệnh viện Đa khoa Đức Giang mới đây đã cắt thành công nang thận siêu to.
Gây chèn ép kèm thận trái xơ teo mất chức năng thận cho bệnh nhân nữ 64 tuổi.
Theo đó, bệnh nhân được phát hiện thận trái bị teo nhiều năm nhưng không theo dõi và điều trị.
Gần đây, người bệnh thấy vùng bụng bên phải đau tức và to hơn bình thường.
Khi đến Bệnh viện Đa khoa Đức Giang khám, các bác sĩ đã phát hiện thận phải có nang rất to.
Kích thước lên tới 11 x 12 cm, gây chèn ép thận trái, xơ teo mất chức năng.
Chức năng thận trái còn.
Bệnh nhân được chẩn đoán mất chức năng thận trái, nang to thận phải và có chỉ định phẫu thuật.
Cắt thận trái và cắt nang thận phải.
Thông thường, người bệnh có thể sẽ cần phải trải qua hai lần phẫu thuật cho từng bên.
Và có thể phải mổ mở để điều trị.
Tuy nhiên, tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, bệnh nhân đã được các bác sĩ khoa ngoại thận tiết niệu.
Của bệnh viện phẫu thuật cắt nang thận phải và cắt thận trái qua nội soi trong cùng một lần phẫu thuật.
Với thời gian 120 phút.
Do mổ nội soi đường mổ rất nhỏ nên sau mổ người bệnh hồi phục nhanh, giảm thiểu đau đớn.
Và rút ngắn thời gian nằm viện.
Sau một tuần điều trị, tình trạng bệnh nhân đã ổn định và được xuất viện.
Các bác sĩ khuyến cáo, đối với người bệnh đã phát hiện có bệnh lý bất thường một bên thận.
Thì nên đi khám định kỳ để đảm bảo chức năng thận bên còn lại được duy trì tốt nhất.
Tránh bị tổn thương cả hai bên thận sẽ có nguy cơ gây suy thận nếu không được điều trị kịp thời.
Ngày 18 tháng 4, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã phát thông tin kết quả phân tích của Viện Pháp y Quốc gia.
Sản phẩm detox táo hỗ trợ giảm cân có chứa Sibutramine là chất cấm sử dụng trong thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Cụ thể, Cục An toàn thực phẩm cho biết, theo báo cáo của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố Hà Nội.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận trường hợp người bệnh sử dụng sản phẩm detox táo.
Hỗ trợ giảm cân mua trên mạng xã hội.
Theo kết quả phân tích của Viện Pháp y Quốc gia, sản phẩm nêu trên có chứa Sibutramine là chất cấm sử dụng trong thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Qua tra cứu dữ liệu, Cục An toàn Thực phẩm chưa cấp giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm cho sản phẩm detox táo.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm nêu trên.
Nếu phát hiện sản phẩm lưu hành trên thị trường, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc do sử dụng sản phẩm detox cơ thể có chứa chất cấm Sibutramine.

Tổn thương trên não. Và xét nghiệm trong cái mẫu thực phẩm chức năng giảm cân của bệnh nhân đã dùng thì có chứa cái chất Sibutramine.
Đây là một cái chất mà đã bị cấm, không được sử dụng kể cả trong thực phẩm chức năng hay trong thuốc.
Đã cấm không được sử dụng trên người, kể cả Mỹ, Canada hay châu Âu và kể cả Bộ Y tế Việt Nam chúng ta đã cấm rồi.
Bởi vì là cái đây một chất rất có nguy cơ cao gây tổn thương, gây các biến cố về gây tới nguy cơ về đột quỵ não, rồi đau thắt ngực, nhồi máu cơ tim.
Ngày 19 tháng 4, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kiểm tra, phát hiện và đình chỉ cơ sở phòng khám đa khoa Medigo.
Do có hành vi hoạt động không phép núp bóng phòng khám đa khoa.
Ngày 16 tháng 4, đoàn kiểm tra của Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức kiểm tra phòng khám đa khoa Medigo.
Thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Med Service và đã yêu cầu cơ sở này phải ngưng hoạt động khám chữa bệnh.
Do không đảm bảo một trong các điều kiện sau khi đã được cấp phép hoạt động.
Ngày 17 tháng 4, Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm tiếp tục kiểm tra.
Phòng khám đa khoa trên. Thời điểm kiểm tra, đoàn ghi nhận phòng khám đa khoa này vẫn mở cửa hoạt động.
Đặc biệt, đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở có vi phạm nghiêm trọng về biểu hiện của phòng khám đa khoa ghi.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, phòng khám đa khoa Medigo.
Một bên của phòng khám lại có treo biển hiệu Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Y học Tái tạo Celab.
Trung tâm này hoàn toàn không có trong danh sách cấp phép hoạt động của Sở Y tế.
Đoàn kiểm tra còn phát hiện sổ quản lý xuất kho tế bào gốc, sổ quản lý nhập kho tế bào gốc, tờ rơi liệu pháp tế bào gốc.
Ứng dụng tế bào gốc trong điều trị và làm đẹp, có địa chỉ tại Hà Nội.
Phiếu chỉ định xét nghiệm của Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ Tế bào gốc Toàn cầu Celab.
Tại địa chỉ 296 Trần Não, khu phố 2, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Và có một kho thuốc gồm một số thuốc lẻ và dịch truyền.
Đoàn kiểm tra đã niêm phong toàn bộ số thuốc và dịch chuyển trên.
Thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp phòng Y tế thành phố Thủ Đức.
Xử phạt vi phạm hành chính cơ sở này với tổng tiền phạt có thể hơn 100 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động khám chữa bệnh trong thời hạn 6 tháng.
Tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh của người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật.
Trong thời hạn 4,5 tháng.
Mới đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa có đề xuất nâng thời gian kê đơn thuốc điều trị bệnh mãn tính.
Từ 30 ngày lên 60 ngày một lần, tức 2 tháng một lần.
Ông Nguyễn Đức Hòa, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Đã hai lần ký văn bản đề xuất Bộ trưởng Bộ Y tế kiến nghị thời gian kê đơn thuốc điều trị ngoại trú.
Đối với người bệnh mãn tính.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề xuất Bộ Y tế ban hành quy định về kê đơn.
Với bệnh nhân mắc các bệnh mãn tính đã ổn định như đái tháo đường, tăng huyết áp.
Bệnh nhân đã điều trị thuốc kháng ARV từ 12 tháng trở lên, ổn định.
Thì số lượng được kê đơn đủ sử dụng tối thiểu 60 ngày, tối đa không quá 90 ngày.
Theo quy định hiện nay, chỉ được kê đơn đủ sử dụng tối đa 30 ngày.
Trong trường hợp bệnh nhân điều trị mãn tính tại tuyến cơ sở như là trung tâm y tế, phòng khám.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị Bộ Y tế cho phép cấp thuốc điều trị không quá 30 ngày.
Ông Hòa cho biết đề xuất này dựa trên ý kiến chuyên môn.
Với những bệnh nhân mắc bệnh mạn tính thường ổn định.
Việc thay đổi thuốc không cần thiết phải hàng tháng.
Không chỉ vậy, ông cũng dẫn chứng tại nhiều nước đã áp dụng kê đơn 60 ngày.
Như Thái Lan, từ năm 2010 đã cấp thuốc 2 tháng một lần đối với bệnh nhân mắc bệnh mãn tính điều trị ổn định.
Bên cạnh đó, trong đại dịch COVID-19 vừa qua, Bộ Y tế đã triển khai cấp thuốc 3 tháng.
Cho bệnh nhân mắc bệnh mãn tính và không phát sinh biến chứng.
Việc thay đổi thời gian cấp thuốc được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đánh giá.
Sẽ giúp bệnh nhân kéo dài thời gian tái khám, bệnh nhân không mất công đi lại.
Thời gian, chi phí, đồng thời giảm tải cho bệnh viện. Liên quan đến vấn đề này, đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế thông tin.
Đề xuất này sẽ có tác động tích cực như giảm gánh nặng lên hệ thống y tế, thuận lợi cho người dân.
Tuy nhiên, người bệnh mạn tính cần được theo dõi thường xuyên để nhận biết được chuyển biến bệnh.
Nếu bệnh tiến triển, cần có phương pháp điều trị phù hợp.
Bộ đang cân nhắc nghiên cứu và sẽ có phản hồi cụ thể về đề xuất này.
Đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho hay.
Đề xuất này sẽ có tác động tích cực như giảm gánh nặng lên hệ thống y tế, thuận lợi cho người dân.
Tuy nhiên, người bệnh mãn tính cần được theo dõi thường xuyên để nhận biết được chuyển biến bệnh.
Nếu bệnh có tiến triển, cần có phương pháp điều trị phù hợp.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.